Cũng tại hội nghị thượng đỉnh châu Âu, các nhà lãnh đạo đã nhất trí gia tăng các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga liên quan tới chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow tại Ukraine.
Cụ thể, từ ngày mai 13 tháng 3, Liên minh châu Âu sẽ áp dụng gói biện pháp trừng phạt thứ tư nhằm vào Nga.
Với sự nhất trí cao, chúng tôi sẽ đưa ra gói trừng phạt thứ tư. Những biện pháp trừng phạt này sẽ tiếp tục cô lập Nga khỏi hệ thống kinh tế toàn cầu.
Gói trừng phạt thứ tư từ Liên minh châu Âu tiếp tục nhằm vào lĩnh vực kinh tế của Nga.
Theo EU, bước đầu tiên khối này sẽ cấm nhập khẩu các mặt hàng thuộc lĩnh vực sắt thép của Nga.
Nga cũng sẽ bị đình chỉ các tư cách thành viên ở các tổ chức đa phương lớn như Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới.
EU sẽ đặc biệt cấm xuất khẩu hàng hóa xa xỉ của EU sang Nga.
Cuối cùng, khối này sẽ cấm các khoản đầu tư mới của châu Âu vào lĩnh vực năng lượng của Nga.
Như vậy, đến thời điểm này, các gói trừng phạt của châu Âu đã nhằm vào các lĩnh vực tài chính, năng lượng, vận tải, thương mại, hàng không và cả chính sách thị thực.
Tuy nhiên, theo EU, các lệnh trừng phạt sẽ chưa dừng lại cho đến khi Nga chấm dứt hành động quân sự tại Ukraine.
Chúng tôi sẵn sàng thông qua các biện pháp trừng phạt khác.
Tất cả các lựa chọn đều đang được thảo luận.
Chúng tôi có đầy đủ các phương tiện để thực thi các lựa chọn này.
Mục tiêu là để đảm bảo việc ngăn chặn các hành động quân sự.
Và cũng là để chuẩn bị cho tất cả các tình huống trong thời gian tới.
Đề cập thêm đến vấn đề an ninh năng lượng của châu Âu, các nhà lãnh đạo cho hay.
Vào cuối tháng 3 này, Ủy ban châu Âu EC sẽ đưa ra các phương án cụ thể để hạn chế ảnh hưởng của việc tăng giá khí đốt đến giá điện.
Và vào tháng 5 sẽ công bố kế hoạch để loại bỏ dần sự phụ thuộc của EU vào khí đốt, dầu và than của Nga vào năm 2027.
Theo văn phòng thống kê của EU, nhập khẩu hàng hóa của EU từ Nga đạt tổng cộng 145.
Tỷ euro trong năm 2019, trong đó có 101 tỷ euro là dầu và khí đốt.